Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, áp thấp nhiệt đới có xu hướng di chuyển chậm về phía Tây.
Vùng gió mạnh cấp 6 trở lên phân bổ ở phía Tây Nam hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, gần bờ biển các tỉnh, thành phố từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 16 h ngày năm tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển Đông Nam đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 80 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng biển các tỉnh, thành phố từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn tiếp tục có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Sau có khả năng mạnh lên thành bão ở phía tây khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và dông kèm lốc xoáy, gió giật mạnh.